Và thành phố Hồ Chí Minh hoàn toàn có thể đáp ứng trữ lượng hàng hóa phục vụ nhu cầu người dân trong mọi tình huống chống dịch. Thành phố Hồ Chí Minh hiện tại có 127 chợ truyền thống, trên 237 chợ truyền thống phải tạm ngưng, điều chỉnh phương thức hoạt động, trong đó có tính luôn 3 chợ đầu mối do không đảm bảo các phương án phòng chống dịch. Trước thông tin này, nhiều người dân tỏ ra hoang mang lo lắng nên đã tập trung mua sắm rất đông tại các siêu thị, chợ, gây thiếu hụt nguồn hàng hóa cục bộ, đặc biệt là rau củ quả.

nguồn hàng dự trữ hàng hàng của các dân người ta thích cung ứng là rất phong phú và các dân phong phú của chúng ta đang trải động để phục vụ cho người dân trong bất cứ tình huống nào

Bên cạnh việc phối hợp với các doanh nghiệp phân phối kịp thời tăng lượng hàng, tăng thời gian mở cửa bán hàng, tăng hình thức bán hàng.
Tới đây, Sở Công Thương sẽ triển khai đến các quận quyện thành phố Thủ Đức việc điều chỉnh phương thức tổ chức kinh doanh, mua bán nhằm đảm bảo lượng cung ứng lẫn điều kiện an toàn giãn cách.
Tế tỉnh Đồng Nai cho biết là trong ngày 7 tháng 7, toàn tỉnh đã ghi nhận là 21 ca dương tính mới.
Và đáng chú ý là có nhiều trường hợp từ Bình Dương sang làm xét nghiệm để có giấy xác nhận âm tính nhưng đã được phát hiện nhiễm Covid-19.
Ngoài ra thì tỉnh cũng đã có ca tử vong đầu tiên do Covid-19.
Cụ thể, 5 trường hợp là người từ Bình Dương qua làm xét nghiệm test nhanh tại Bệnh viện Đại học Y Dược Sinh Mát.
Năm trường hợp này không liên quan cộng đồng tại Đồng Nai và Đồng Nai đã tiếp nhận điều trị.
Bên cạnh đó có thêm hai trường hợp liên quan đến chợ đầu mối Bình Điền, tp hcm.
Tổng số ca liên quan đến chợ Bình Điền đến hôm nay là 3 ca, đồng thời tiếp tục phát hiện 14 ca dương tính liên quan đến chợ đầu mối Hóc Môn.
Trong đó một ca tại phường Tân Biên, còn 13 ca tại huyện Thống Nhất, gồm một ca trong khu vực phong tỏa, 13 ca là F1 đang cách ly tại khu vực cách ly Đại học miền Đông.
Tổng số ca dương tính trong đợt dịch thứ tư tại Đồng Nai đến sáng nay là 110 ca, trong đó liên quan đến chợ đầu mối Hóc Môn là 89 ca.
Ngoài ra, Đồng Nai cũng có ca tử vong đầu tiên do Covid-19 là một phụ nữ sinh năm 1973, ngụ ở huyện Thống Nhất.
Bệnh nhân có bệnh lý nền đái tháo đường, tăng huyết áp, là trường hợp buôn bán tại chợ đầu mối Hóc Môn, đi cách ly tập trung ngày 29 tháng 6 tại trường Đại học miền Đông.
Trước tình hình dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang diễn biến phức tạp, có nguy cơ lây lan nhanh sang một số địa phương lân cận.
Bộ Y tế vừa có công văn hỏa tốc gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố hướng dẫn tiếp nhận người về từ Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, thì tất cả người từ thành phố Hồ Chí Minh đến các tỉnh thành phố khác phải tự cách ly 7 ngày và xét nghiệm Covid-19 3 lần.
Công văn hỏa tốc của Bộ Y tế cho biết hiện nay tình hình dịch Covid-19 tại tp hcm vẫn đang diễn biến phức tạp khó lường.
Đang tiếp tục lây lan nhanh sang một số địa phương lân cận, cần sớm có các giải pháp hành động quyết liệt, mạnh mẽ hơn nữa.
Kịp thời kiềm chế, đẩy lùi và kiểm soát tình hình.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo thực hiện các nội dung sau.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm trao đổi thống nhất với Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trước khi đưa những người từ tp Hcm về các tỉnh thành phố khác.
Đồng thời thống nhất bố trí phương tiện vận chuyển đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Tất cả những người từ tp hcm trừ các trường hợp từ các tỉnh thành phố khác đi qua tp hcm nhưng không dừng đổ.
Được coi là người tiếp xúc với người tiếp xúc gần với trường hợp bệnh xác định thì phải thực hiện cách ly y tế tại nhà trong thời gian 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong thời gian 7 ngày tiếp theo.
Ngoài ra phải thực hiện xét nghiệm 3 lần vào ngày đầu, ngày thứ ba và ngày thứ sáu trong thời gian cách ly y tế tại nhà.
Cũng trong ngày 7 tháng 7, Công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương cho biết đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ một nhóm côn đồ vào nhà dân trong khu phong tỏa chém người gây thương tích.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn từ việc tranh chấp một chú chó.
Chiều ngày 6 tháng 7, anh Nguyễn Thanh Hiếu, 41 tuổi, cùng ba người khác đang trong nhà tại phường Phú Chánh, thị xã Tân Uyên.
Thì bất ngờ bị nhóm thanh niên có bốn người lẻn đi vào nhà dân ở phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, rồi băng qua đường xông vào nhà anh Hiếu đánh người gây thương tích. Đánh xong nhóm.
Đối tượng nhanh chóng rời khỏi hiện trường, còn các nạn nhân được đưa đến bệnh viện đa khoa tỉnh cấp cứu.
Tiếp nhận tin báo, công an phường Phú Chánh có mặt để xác minh, trích xuất camera an ninh để điều tra.
Qua xác minh, lực lượng công an xác định trong nhóm đối tượng gây án có Nguyễn Văn Đệ, 34 tuổi, ngụ thị xã Tân Uyên.
Theo công an thị xã Tân Uyên, nguyên nhân ban đầu được xác định vào ngày 4 tháng 7, anh Hiếu phát hiện tiệm tạp hóa nằm trên địa bàn phường Hòa Phú.
Có nuôi con chó giống con của anh Hiếu bị mất nên đã đến tiệm tạp hóa bắt chó về nhà.
Vào chiều ngày 6 tháng 7, Đệ dẫn theo nhiều người để đòi lại chó và đánh người.
Được biết khu vực này đã bị lực lượng chức năng phong tỏa từ ngày 4 tháng 7 do có ca dương tính với Covid-19.
Sáng ngày 7 tháng 7, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án gây rối trật tự công cộng.
Đối với bị cáo Trần Thị Ngọc Nữ, sinh năm 1977, đã có hành vi gây rối tại Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận vào ngày 28 tháng 6 năm 2018.
Tại phiên tòa phúc thẩm, Trần Thị Ngọc Nữ có yêu cầu luật sư chỉ định.
Nên hội đồng xét xử đã tính đến việc cho hoãn phiên tòa để bố trí luật sư cho bị cáo.
Tuy nhiên sau đó bị cáo không yêu cầu luật sư nữa mà đề nghị tiếp tục được xét xử.
Nội dung Trần Thị Ngọc Nữ kháng cáo là cho rằng mình bị oan.
Tuy nhiên khi kháng cáo bổ sung, bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Và xin được giảm nhẹ hình phạt cho hưởng án treo để được đi chữa bệnh.
Tại phiên tòa phúc thẩm, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Xét thấy không có tình tiết nào mới so với phiên tòa xét xử sơ thẩm trước đó.
Nên đã tuyên giữ nguyên bản án sơ thẩm đối với bị cáo Trần Thị Ngọc Nữ với mức án 9 tháng tù giam.
Hành vi gây rối của nữ đã làm ảnh hưởng trực tiếp đến cán bộ công chức tòa án đang làm việc.
Và các đương sự khác đến tòa án liên hệ công việc và ảnh hưởng đến một phiên tòa xét xử vụ án dân sự khác.
Vừa rồi là những thông tin đáng chú ý trong bản tin nhịp sống 24 trên.
Và như thường lệ, xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Đảng ta.
Tham dự hội nghị thượng đỉnh trực tuyến giữa Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Với các chính đảng trên thế giới.
Nguồn tin của chính phủ Haiti vừa xác nhận tổng thống đương nhiệm của nước này đã bị ám sát vào rạng sáng ngày hôm nay.
Nhận lời mời của Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc vào tối ngày 6 tháng 7.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Đảng.
Tham dự hội nghị thượng đỉnh trực tuyến giữa Đảng Cộng sản Trung Quốc với các chính đảng trên thế giới.
Hội nghị có chủ đề Vì lợi ích của nhân dân, trách nhiệm của chính đảng, được tổ chức theo sáng kiến của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Với sự tham dự của khoảng 10.000 đại biểu đến từ hơn 500 chính đảng và tổ chức chính trị thuộc hơn 160 quốc gia trên thế giới.
Phát biểu đề dẫn tại hội nghị, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình cảm ơn các chính đảng.
Lãnh đạo các đảng, các nước và tổ chức đã gửi điện.
Chúc mừng 100 năm thành lập Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Tổng Bí thư Tập Cận Bình cho rằng các chính đảng cần đề cao các giá trị chung của toàn nhân loại là hòa bình, phát triển, công bằng, chính nghĩa, dân chủ, tự do.
Định hướng, nắm bắt và định hình tương lai của nhân loại.
Cần tập trung thúc đẩy thực hiện cùng phát triển, thúc đẩy toàn cầu hóa kinh tế phát triển theo hướng mở cửa, bao dung, cùng có lợi, cùng thắng.
Cần tuân theo quan niệm con người và tự nhiên chung sống hài hòa, xây dựng hệ thống quản trị toàn cầu công bằng, hợp lý, hợp tác cùng thắng, kêu gọi hợp tác quốc tế để chiến thắng dịch bệnh, nỗ lực hoàn thiện quy tắc quản trị toàn cầu.
Tổng Bí thư Tập Cận Bình nhấn mạnh, Trung Quốc mãi mãi là thành viên trong đại gia đình các quốc gia đang phát triển.
Phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chúc mừng Đảng Cộng sản Trung Quốc nhân dịp kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng, chúc mừng những thành tựu to lớn mà nhân dân Trung Quốc anh em đã giành được trong 100 năm qua.
Hôm nay, tôi rất vui mừng tham dự hội nghị thượng đỉnh giữa Đảng Cộng sản Trung Quốc với các chính đảng trên thế giới nhân dịp kỷ niệm 100 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Trước hết, tôi xin thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam gửi tới Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc anh em lời chúc mừng nồng nhiệt nhất nhân dịp kỷ niệm 100 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Trung Quốc và gửi lời chào trân trọng tới quý vị tham dự hội nghị.
Trong 100 năm qua, Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đã lãnh đạo nhân dân Trung Quốc.
Giành được những thành tựu to lớn mang tính lịch sử và nhiều thành tựu được cộng đồng quốc tế coi trọng.
Chúng tôi chân thành chúc mừng Đảng Cộng sản và nhân dân Trung Quốc về những thành tựu đó.
Và tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Trung Quốc với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình là hạt nhân.
Nhân dân Trung Quốc sẽ tiếp tục giành được nhiều thành tựu mới to lớn hơn nữa.
Xây dựng Trung Quốc trở thành một nước xã hội chủ nghĩa hiện đại, giàu mạnh.
Dân chủ, văn minh, hài hòa và tươi đẹp.
Thưa các quý vị.
Trên cơ sở đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển, đa dạng hóa, đa phương hóa.
Xuất phát từ truyền thống chủ nghĩa quốc tế trong sáng và với sự coi trọng quan hệ hữu nghị lâu đời giữa hai đảng, hai nước Việt Trung.
Đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam tham dự hội nghị này.
Trên tinh thần cởi mở và hợp tác, sẵn sàng cùng thảo luận với các chính đảng về chủ đề.
Vì hạnh phúc của nhân dân, trách nhiệm của chính Đảng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, người sáng lập ra Đảng Cộng sản Việt Nam.
Lãnh tụ vĩ đại của dân tộc Việt Nam.
Người được tổ chức UNESCO vinh danh là anh hùng giải phóng dân tộc và nhà văn hóa kiệt xuất của Việt Nam.
đồng thời đảm bảo chính hội nhà địa phương tỉnh quản lý
họ nâng cấu diễn năng lượng đại bào

ông chúa đại tổ chức unesco vinh danh là anh hùng giải phóng dân tộc và nhà văn hóa kỷ niệm

Tổ chức chính trị xã hội quan trọng trong đời sống của các quốc gia và cũng là chủ thể quan trọng trong quan hệ quốc tế. Các chính đảng.
mưu cầu hạnh phúc là nguyện vọng và quyền lợi chính sách của mọi người dân

Về bình diện quốc gia, việc xây dựng và thực hiện chủ trương đường lối cương lĩnh cần xuất phát từ nhận thức lấy dân làm gốc, lấy người dân là trung tâm, coi hạnh phúc của nhân dân là mục tiêu cao nhất.
Từ đó thúc đẩy nhà nước xây dựng, triển khai thực hiện luật pháp, chính sách phù hợp, hiệu quả và cụ thể nhằm bảo đảm phát triển theo hướng đó.
Các quốc gia chính đảng cần nêu cao tinh thần đoàn kết, cộng đồng trách nhiệm, tăng cường đối thoại, hiểu biết lẫn nhau, hợp tác quốc tế, tôn trọng lợi ích chính đáng của nhau, chung tay ứng phó với các thách thức an ninh truyền thống và phi truyền thống, đề cao luật pháp quốc tế, nhất là trong việc giải quyết những bất đồng tranh chấp.
Chỉ khi nào các quốc gia, các dân tộc chung sống hòa bình, hữu nghị, tôn trọng lẫn nhau, tương trợ lẫn nhau vì tương lai tốt đẹp chung của nhân loại, đến khi đó người dân trên thế giới mới thực sự được hưởng hạnh phúc một cách đầy đủ và đích thực.
Nhiệm vụ cấp bách hiện nay của các quốc gia, chính đảng và tổ chức chính trị xã hội là nhằm bảo vệ hạnh phúc của nhân dân.
Sớm đẩy lùi đại dịch Covid-19, nhanh chóng phục hồi phát triển kinh tế, bảo đảm an sinh xã hội.
Để thực hiện hiệu quả nhiệm vụ này, nỗ lực và sự đồng lòng của các chính phủ, chính đảng, tổ chức và người dân là yếu tố then chốt, nhưng hợp tác quốc tế hiệu quả có ý nghĩa rất quan trọng.
Trong đó có việc bảo đảm nguồn cung tiếp cận bình đẳng kịp thời với vaccine phòng.

mười trong đó có việc bảo đảm nguồn cung tiếp cận bình đẳng kịp thời với vắc xin
Nước. Ngày nay, Việt Nam đang là nước đang phát triển, đạt mức thu nhập trung bình.
Là một trong những nền kinh tế có tốc độ tăng trưởng nhanh hàng đầu thế giới.
Văn hóa phát triển, đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân được cải thiện.
Thuộc nhóm nước đạt chỉ số cao về phát triển con người của Liên Hiệp Quốc.
Nhất là so với các nước có cùng trình độ phát triển.
Trở thành một thành viên tích cực có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Trong hơn một năm qua, Việt Nam đã nỗ lực ứng phó với đại dịch Covid-19.
Coi sức khỏe và an toàn sinh mạng của người dân là trên hết, trước hết.
Chủ động tích cực phòng chống có hiệu quả dịch bệnh.
Vừa đẩy mạnh phục hồi phát triển kinh tế, bảo đảm an sinh xã hội.
Kinh nghiệm từ thực tiễn của chúng tôi.
Là phải luôn lấy hạnh phúc cho nhân dân làm mục tiêu phấn đấu.
Dựa vào sức mạnh vô địch của nhân dân.
Đảng lãnh đạo bằng đường lối phát triển dựa trên những quy luật khách quan.
Tăng trưởng kinh tế đi đôi với thực hiện tiến bộ và công bằng xã hội.
Bảo vệ môi trường, coi văn hóa là nền tảng tinh thần của xã hội.
Xây dựng nhà nước pháp quyền của dân, do dân và vì dân.
Và phát huy sự nghiệp đổi mới, sáng tạo, tham gia của toàn xã hội.
Phát triển quan hệ hòa bình, hữu nghị và hợp tác với các nước trên thế giới.
Với ý chí và quyết tâm của dân tộc là phát triển đất nước phồn vinh.
Hạnh phúc, Đảng và Nhà nước nhân dân Việt Nam chúng tôi.
Nỗ lực tăng cường xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh, toàn diện.
Hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Đẩy mạnh toàn diện đồng bộ công cuộc đổi mới, công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Tiếp tục triển khai có hiệu quả đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ.
Đa phương hóa, đa dạng hóa và hội nhập quốc tế toàn diện, sâu rộng.
Sẵn sàng là bạn, là đối tác tin cậy và là thành viên tích cực có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Mở rộng quan hệ và đẩy mạnh hợp tác với các lực lượng chính trị, xã hội và nhân dân các nước.
Phấn đấu vì hòa bình, độc lập dân tộc, dân chủ, hợp tác, phát triển và tiến bộ xã hội.
Nhân dịp này, một lần nữa xin thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Tôi chân thành cảm ơn sự ủng hộ, giúp đỡ của nhân dân các nước, các chính đảng.
Các tổ chức chính trị xã hội đối với Việt Nam qua các thời kỳ.
Chúng tôi trân trọng và cảm ơn sự giúp đỡ nhiều mặt của Trung Quốc.
Trong suốt quá trình đấu tranh giành độc lập của Việt Nam trước đây.
Cũng như trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước ngày nay.
Xin chúc hội nghị thượng đỉnh giữa Đảng Cộng sản Trung Quốc với các chính đảng trên thế giới thành công tốt đẹp.
Xin trân trọng cảm ơn.
Tại hội nghị, các chính đảng đều nhất trí cho rằng nguyện vọng chung của nhân dân thế giới là hòa bình, tự do.
Trách nhiệm của các chính đảng là giải quyết các mối quan tâm chung của người.

Nghèo, đề cao các giá trị hòa bình, chính nghĩa, dân chủ, tự do.
Cùng nhau hợp tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Bên cạnh đó, chính đảng các nước cũng trao đổi về những mối quan tâm riêng.
Như chống sự bao vây, cấm vận, phản đối chủ nghĩa khủng bố, chiến tranh.